Đoàn công tác Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Võ Văn Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đánh giá cao kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng.
Thời gian qua của tỉnh Hậu Giang.
Đoàn cũng chỉ rõ những hạn chế của Hậu Giang trong công tác phòng chống tham nhũng.
Nhất là kiểm tra, giám sát đối với cấp ủy, cơ quan đơn vị có liên quan đến những lĩnh vực nhạy cảm.
Như đấu thầu, đấu giá, quản lý sử dụng đất đai, chi tiêu ngân sách.
Đồng thời đề nghị Hậu Giang cần tiếp tục quán triệt sâu sắc các chủ trương.
Nghị quyết của Trung ương về phòng chống tham nhũng gắn với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, phát hiện và xử lý nghiêm trách nhiệm người đứng đầu.
Khi để xảy ra sai phạm tham nhũng, lãng phí.